Nội sinh trong cơ thể ạ.
Và những cái thành phần như tảo.
Tảo nâu hay là đậu tằm sữa.
Hạt cây gai dầu.
Nấm linh chi hay diệp lục.
Thì có tác dụng như thế nào, thưa Phó Giáo sư Hồ Bá Dọ?
Hiện nay thì.
Những cái bài thuốc.
Hỗ trợ hoặc chữa đái tháo đường.
Của y học cổ truyền của các cụ ngày xưa.
Vẫn ứng dụng cho cái thầy thuốc.
Y học cổ truyền nhưng tùy từng thầy thuốc.
Tùy từng bệnh nhân.
Còn riêng những cái sản phẩm.
Mà kết hợp giữa y học hiện đại với y học cổ truyền.
Có thể nói là.
Y học hiện đại mà tựa trên.
Đôi vai khổng lồ của y học cổ truyền hay ngược lại.
Thì cái khái niệm đó.
Thì thế giới Việt Nam cũng nói nhiều.
Nhưng mà những cái thành phần.
Mà như vừa rồi.
MC Việt Tú có nhắc tới.
Đó là những cái.
Hoạt chất sinh học.
Hoặc là những cái dược.
Ví dụ tảo Spirulina.
Ở trong đó có những hoạt chất nó.
Nó bảo vệ tế bào.
Đặc biệt các tế bào gốc hoặc.
Hoặc là cái cây gai dầu.
Cây gai dầu là kích thích tế bào gốc.
Hoặc cây đậu sữa.
Thì nó lại bảo vệ tế bào.
Đấy, như vừa rồi.
MC có nhắc tới.
Rồi có nhiều cái hoạt chất.
Fucoidan.
Mà của Nhật Bản.
Tanofuran.
Rồi thế là rồi là những cái.
Những cái axit amin.
Như L-carnitine fumarate.
Ninh Vân, đấy là những cái.
Kết hợp giữa y học hiện đại.
Với y học cổ truyền.
Để kích hoạt.
Sinh tế bào gốc nội sinh.
Bảo vệ tế bào gốc.
Mà như tôi vừa nói.
từ cái hoa
Hoa.
rồi chứa là
hoa hồng này
rồi chứa là
Hương này.
Hoa.
Hồng này.
Rồi chiết xuất.
Từ những hoạt chất.
Có trong đó.
Mà chủ yếu là.
Là những hoạt chất.
Có tác dụng chống oxy hóa.
Để bảo vệ tế bào.
Khỏi tổn thương.
Bởi các tác động.
Bên trong cơ thể chúng ta.
Hoặc là bên môi trường bên ngoài.
Người ta vận dụng.
cái học hội truyền
Cái dược thảo.
Cây củ quả.
Hoa và hạt.
Để tạo ra.
Một cái hợp chất.
Mà hợp chất đó là.
Tương tác với nhau.
Hỗ trợ với nhau.
Để bảo vệ tế bào.
Trong cơ thể chúng ta.
Tránh sự hủy hoại tế bào.
Bởi các yếu tố.
Như bên ngoài cơ thể.
Cái xu hướng.
Là các sản phẩm.
Người ta hướng tới.
Cái điều đó.
Mà đó là kết hợp.
Giữa y học hiện đại.
Học cổ truyền.
Việt Nam chúng ta.
Cũng có rất nhiều công trình như thế.
Có rất nhiều.
Để nói rằng.
Ví dụ tôi nói.
Cây khổ qua.
Đúng không ạ?
Là mướp đắng.
Y học cổ truyền thì biết.
Nó là ăn cái đó.
Rồi sắc nước.
Là hạ đường huyết rất nhiều.
Nhưng cơ chế đó thế nào?
Thì phải được soi sáng.
Chứ không phải là cứ ăn khổ qua.
Là ấy đâu.
Vì ăn nhiều.
Đối với đái tháo đường.
Của cái khổ qua mướp đắng ấy.
Hoặc là ngay quả ổi.
Thế giới ta đã.
Phát hiện ra rằng.
Vội thì gây đái đường.
Nhưng ruột ổi.
Thị chống đái đường.
Thế như vậy.
Mà bệnh nhân bình thường.
Ăn quả ổi.
Chứ không có vấn đề gì cả.
Thế nhưng mà nếu bệnh nhân đái tháo đường.
Thì phải gọt bỏ.
Tôi lấy ví dụ thế.
Cho nên cái y học cổ truyền.
Hoặc là các cái dược thảo.
Nó rất là phong phú.
Thế giới nó lựa chọn.
Những hợp chất nào?
Từ những củ quả hoa nào?
Tinh dầu nào?
Để bảo vệ tế bào được.
Hoặc những chất nào.
Kích hoạt.
Tế bào gốc.
Thì đấy là việc của các nhà khoa học.
Đó là lý thuyết.
Kết hợp với nhau.
Rồi còn thử nghiệm trên bệnh nhân.
Thử nghiệm với chuột.
rồi đến thử nghiệm trên bệnh nhân
Hiệu quả đối với bệnh đái tháo đường.
Thì lúc đó mới đưa ra.
Thành cái sản phẩm.
Để dùng cho cộng đồng.
Thì đây cả là vấn đề.
Nghiên cứu rất cẩn thận.